Tôm từ Việt Nam sang Mỹ chỉ hết 41 triệu đồng. Từ Việt Nam sang cảng Hamburg của Đức hết 41 triệu đồng. Sang Nhật Bản là 16 triệu đồng.
Nhưng từ thành phố Hồ Chí Minh ra Hà Nội mất 80 triệu đồng, gấp nhiều lần so với vận chuyển quốc tế.
Tương tự như vậy, một container tôm từ thành phố Hồ Chí Minh đến biên giới Trung Quốc mất 100 triệu đồng.
Trong khi Ecuador cũng vận chuyển sang Trung Quốc nhưng chi phí chỉ bằng một nửa dù quãng đường Ecuador xa hơn Việt Nam.
Nguyên nhân đẩy chi phí vận chuyển nội địa cao được cho là do Việt Nam.
Có quá nhiều trạm thu phí đường bộ từ Nam ra Bắc.
Nhưng đó chỉ là bề nổi, bởi trên quãng đường vận chuyển từ Nam ra Bắc.
Mỗi một container hàng hóa còn phải gánh chịu thêm những khoản chi phí khác mà doanh nghiệp không tiện nói ra.
Và người ta quen gọi là chi phí không chính thức.
Chi phí không chính thức này nó đến từ cái việc thuế má, hải quan, môi trường và doanh nghiệp cách nhanh nhất để giải quyết.
Để thông quan được nhanh là phải bằng chi phí không chính thức.
Và cái này là cái điểm mà chúng ta nói rất nhiều.
Mặc dù khi khảo sát doanh nghiệp chính thức thì sẽ nhận được thấy là doanh nghiệp hài lòng với lại hệ thống này, hệ thống nọ của chính phủ.
Nhưng trên thực tế là chi phí vẫn cứ tăng, chi phí không chính thức.
Và cái này thì phải có một nghiên cứu độc lập thì nó mới khách quan được.
Chứ còn nếu để chính phủ mà đi hỏi thì doanh nghiệp không dám trả lời trực tiếp.
Và gần như không có doanh nghiệp nào, nhất là các doanh nghiệp tư nhân thoát khỏi loại hình chi phí này.
Và tất cả đều phải dành ra một khoản tiền nhất định cho loại hình chi phí không chính thức.
Để cho công việc của mình được trôi chảy.
Còn phải mất chi phí bôi trơn, và không những chi phí bôi trơn mà còn là rất nhiều cái chuyện phiền hà không hỗ trợ cho người ta. Chi phí không chính thức là cách nói lịch sự trên giấy tờ, văn bản.
Còn trong cuộc sống thường ngày, người ta gọi là chi phí gầm bàn.
Chi phí bôi trơn là tham nhũng vặt.
Hậu quả của loại chi phí không chính thức này gây ra không hề nhỏ.
Nó làm băng hoại đạo đức công vụ của những cán bộ thừa hành.
Làm tăng giá thành sản phẩm, giảm tính minh bạch, sức cạnh tranh của nền kinh tế.
Kéo giảm sức hút các nhà đầu tư nước ngoài, nhất là những doanh nghiệp lớn.
Chúng tôi có chia ra nhóm nhà đầu tư nước ngoài mà đến từ các nước mà như Âu Mỹ.
Và những nhà đầu tư nước ngoài đến từ các nước châu Á xung quanh.
Thì nhìn chung có thể thấy được rằng là những nhà đầu tư nước ngoài.
Có chất lượng cao và công nghệ tốt thì cái kỳ vọng về cái sự minh bạch.
Về cái chất lượng thủ tục hành chính chuyên nghiệp cao hơn nhiều so với các nhà đầu tư khác.
Chính vì vậy mà khi mà môi trường đầu tư kinh doanh của Việt Nam càng minh bạch.
Chất lượng thủ tục hành chính càng cao thì cái khả năng để thu hút đón dòng vốn đầu tư nước ngoài càng càng lớn.
Như vậy, để tạo lập môi trường đầu tư, kinh doanh thuận lợi, lành mạnh, công khai minh bạch.
Bình đẳng, cạnh tranh theo pháp luật như nghị quyết đã đề ra.
Thì việc cần làm trước mắt là phải.
Loại bỏ triệt để cái gọi là chi phí không chính thức ra khỏi cuộc sống.
Công việc này cần có sự vào cuộc quyết liệt của cả hệ thống chính trị. Thủ tướng yêu cầu là quy trách nhiệm cho các người đứng đầu các tỉnh, thành phố, các bộ và các ban quản lý, các địa phương để mà người đứng đầu phải chịu trách nhiệm về cái việc mà cải thiện thủ.
Có một thực tế là người đứng đầu Đảng, Nhà nước và Chính phủ đã nhiều lần chỉ đạo.
Và yêu cầu phải thực hiện quyết liệt việc loại trừ kiểu tham nhũng vặt này.
Nhưng trên thực tế, kết quả đạt được chưa nhiều mà nguyên nhân cơ bản là kỷ luật hành chính chưa nghiêm.
Vì thế, cần phải thực hiện quyết liệt hơn nữa.
Cái này thì nó đòi hỏi câu chuyện từ lãnh đạo chính phủ.
Từ lãnh đạo chính phủ đến các bộ ngành cho đến xuống dưới.
Như mình nói đấy, ở trên thì rất là tốt nhưng cứ càng xuống dưới nó lại càng kém dần.
Cho nên đầu tiên là phải thay đổi cái tư duy của đội ngũ công chức.
Nếu ai làm sai là phải cho người ta dừng ngay lập tức thì người ta mới sợ.